Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp tục nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Chú trọng thực hiện công tác điều tra cơ bản, hướng dẫn, kiểm tra việc chấp hành các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy đối với cơ sở.
Xây dựng, duy trì, phát huy hiệu quả lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng thời đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người dân.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ vào sáng nay.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã báo cáo các mặt công tác của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Mô hình tổ chức bộ máy, kết quả công tác 9 tháng đầu năm và những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Theo đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tích cực tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương chỉ đạo nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, tổ chức thường trực, kịp thời xử lý các sự cố cháy nổ.
Kiềm chế số vụ cháy lớn ở mức dưới 1% tổng số các vụ cháy.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, đẩy nhanh tiến độ, chất lượng, hiệu quả thực hiện các nhiệm vụ công tác trọng tâm theo kế hoạch đề ra.
Tiếp tục bám sát cơ sở, xây dựng, duy trì hiệu quả hoạt động của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, đảm bảo thực chất, hiệu lực.
Công tác tuyên truyền phải phù hợp, sát đúng thực tiễn. Đồng thời, đặc biệt chú trọng công tác điều tra cơ bản, kiểm tra, hậu kiểm tra.
Việc chấp hành các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy đối với cơ sở, đảm bảo tính xuyên suốt, chặt chẽ, không ngừng nâng cao công tác đào tạo.
Bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ của lực lượng.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh việc tiếp tục cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính trong lĩnh vực này, tránh gây khó khăn phiền hà cho người dân.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nêu cao tinh thần trách nhiệm, tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Có những giải pháp cụ thể để làm tốt công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy, kiềm chế kéo giảm số vụ cháy, thiệt hại do cháy gây ra và tiếp cận chủ động chữa cháy kịp thời khi có sự cố.